Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Đà Nẵng báo cáo vụ việc liên quan đến khu du lịch sinh thái biển Tiên Sa tại bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, chủ đầu tư dự án khu du lịch sinh thái biển Tiên Sa đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành liên quan, Thành ủy Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị xem xét để công ty tiếp tục triển khai dự án.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng báo cáo về vụ việc khu du lịch sinh thái biển Tiên Sa tại bán đảo Sơn Trà, trong đó làm rõ việc thực hiện các quy định của pháp luật về đầu tư, xây dựng, bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ và phát triển rừng, an ninh quốc phòng và các quy định pháp luật có liên quan, những biện pháp đã xử lý của thành phố. Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng xem xét xử lý các kiến nghị của Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng theo quy định, trường hợp vượt thẩm quyền báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
thủ tướng chính phủ cũng giao bộ văn hóa thể thao và du lịch chủ trì phối hợp với ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng xem xét xử lý các kiến nghị của hiệp hội du lịch đà nẵng xem xét xử lý các kiến nghị của hiệp hội